Thưa quý vị, chiều ngày 28 tháng 6 tại khu công nghiệp Long Bình thuộc thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã xảy ra một vụ cháy lớn làm thiêu rụi 1.500 m hai nhà xưởng sản xuất mực in, hạt nhựa của công ty trách nhiệm hữu hạn liên danh hóa chất Arirang.
Vào lúc 13 h 17 phút ngày 28 tháng 6, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh.
Nhận được tin báo cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh hóa chất Arirang, chuyên sản xuất mật in và hạt nhựa.
Nằm ở lô D11 2 đường số 5, khu công nghiệp Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã điều động một xe chỉ huy.
Sáu xe chữa cháy, một xe bồn chở nước cùng 45 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành dập lửa.
Đồng thời phối hợp với công ty Sonadezi và lữ đoàn Z751 số hai xe chữa cháy cùng 12 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp tham gia chữa cháy và chống cháy lan. Khoảng hơn 15 giờ đám cháy đã được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi 1.500 m hai nhà xưởng với nhiều hàng hóa vật liệu của công ty.
Hiện lực lượng công an đang điều tra và làm rõ nguyên nhân.